Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, ngày trước quan điểm của ngành y tế là bóc tách F0 khỏi cộng đồng, tức là Zero Covid.
Tuy nhiên, do chủng Delta lây lan nhanh, nhiều khu nhà trọ ở tp hcm chật hẹp, dịch bệnh đã ngấm sâu vào cộng đồng.
Vì vậy, tp hcm buộc phải chuyển sang chiến lược sống chung.
Ông Châu nói và nhấn mạnh, sống chung với virus SARS-CoV-2 chứ không sống chung với dịch.
Vì dịch quay lại thì nguy cơ rất lớn.
Chúng tôi rất lo, phân tích mấy ngày qua, số ca tử vong tăng hơn những ngày trước.
Đa số người tử vong đều trên 65 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine, do các bệnh lý như tai biến mạch máu não.
Có trường hợp người lớn tuổi tiêm đủ vaccine bị tử vong.
Có thể là do bệnh nền cộng với cơ địa của người lớn tuổi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Theo ông Châu, vài ngày qua, số ca nhiễm có dấu hiệu tăng trở lại trên toàn địa bàn tp hcm.
Trong đó có 5 quận huyện tăng cao nhất là quận Bình Tân, các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức.
Ông khẳng định nguyên nhân số ca nhiễm tăng trở lại do tp hcm nới lỏng giãn cách từ đầu tháng 10.
Để phục hồi kinh tế và các hoạt động xã hội.
F tăng có phải là bất thường?
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho rằng.
Nếu người dân tuân thủ 5K, đảm bảo giãn cách thì tình hình dịch bệnh có thể tốt hơn.
Bởi thực tế vẫn còn một bộ phận người dân chưa đảm bảo giữ khoảng cách để bảo vệ sức khỏe, vẫn tập trung đông người.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, virus SARS-CoV-2 có thể vượt qua được kháng thể của cơ thể.
Nên dù người dân tiêm đủ liều vaccine rồi cũng không được chủ quan.
Biện pháp phòng bệnh tốt nhất hiện nay vẫn là hạn chế tập trung đông người, giữ khoảng cách, 5K, đeo khẩu trang, rửa tay.
Đặc biệt là bỏ thói quen đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Trả lời một số thắc mắc về việc ứng phó như thế nào khi ca nhiễm tăng trở lại.
Và các lực lượng tăng cường đã rút khỏi tp hcm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, Sở Y tế đã xây dựng kịch bản cho 4 cấp độ dịch.
Cụ thể, sau khi tp hcm qua đỉnh dịch, các bệnh viện giã chiến là trường học, khu tái định cư đã dần đóng cửa, trả lại công năng cũ.
Tuy nhiên, 3 bệnh viện hồi sức COVID-19 và 3 bệnh viện giã chiến số 13, 15, 16 sẽ tiếp tục duy trì lâu dài.
Riêng bệnh viện giã chiến số 16 cải biến thành bệnh viện 3 tầng.
Bên cạnh đó, các bệnh viện quận huyện có thể tiếp nhận các f.
Không có điều kiện tự cách ly tại nhà.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao cũng xây dựng các khu thu dung tiếp nhận và điều trị các F0 triệu chứng nhẹ.
Nói chung thành phố đã chuẩn bị các kịch bản, kể cả xấu nhất.
Không ai mong muốn, nhưng nếu như dịch bệnh diễn biến phức tạp đến mức không kiểm soát được.
Thì tp hcm buộc phải xiết lại, thậm chí quay lại biện pháp giãn cách xã hội như thời gian trước.
Các nước phát triển cũng xử lý như vậy.
Khi các ca bệnh tăng đến mức không kiểm soát được thì buộc phải đóng cửa, phong tỏa, giãn cách.
Ông Châu nhấn mạnh.
Về việc tiêm vaccine mũi 3, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Nhiều nước đang xúc tiến việc tiêm mũi 3 do sau tiêm chủng khoảng 6 tháng, kháng thể trong cơ thể bắt đầu giảm.
Vừa qua, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị 63 tỉnh thành phố lập kế hoạch để tiêm mũi 3.
Việc tiêm trước mắt sẽ theo thứ tự ưu tiên.
Theo đó, vaccine sẽ tập trung cho đối tượng có nguy cơ cao.
Người lớn tuổi, lực lượng tuyến đầu.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường lực lượng từ các bệnh viện cho các trạm y tế lưu động.
Kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành, thành lập đội đặc nhiệm kiểm dịch.
Mong muốn có thể hỗ trợ bà con, những người chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 nhanh nhất có thể.
Trước tình hình số ca mắc COVID-19 tăng nhanh ở một số địa bàn.
Sở Y tế tp hcm đã chỉ đạo các bệnh viện cấp thành phố điều động lực lượng xuống hỗ trợ các trạm y tế lưu động.
Khi lực lượng quân y chi viện.
Cho tp hcm dần rút khỏi.
Nhân sự quá mỏng.
Sáng nay, đội hình gồm có 10 y bác sĩ của Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh đã lên đường tăng cường lực lượng.
Cho 5 trạm y tế lưu động ở 5 phường gồm Tân Thới Nhất, Đông Hưng Thuận, Tân Hưng Thuận, Thạnh Lộc và An Phú Đông của quận 12.
Đây hiện là những địa phương dẫn đầu về số ca mắc cách ly tại nhà cao nhất thành phố với hơn 10.000 ca.
Vừa đến nơi, bác sĩ Trần Hồng Ly và điều dưỡng Bùi Thị Minh Trang đã bắt tay vào công việc.
Hỗ trợ xét nghiệm các trường hợp có triệu chứng ở trạm y tế lưu động, phường Tân Thới Nhất.
Điều dưỡng Minh Trang cho biết số ca có kết quả test nhanh dương tính khá nhiều.
Dự kiến trong những ngày tới, khối lượng công việc ở trạm sẽ nhiều và khó khăn.
Nhưng tôi sẽ cố gắng hết mình để hoàn thành nhiệm vụ, điều dưỡng Minh Trang chia sẻ.
Cùng thời điểm này, bác sĩ Huỳnh Thiên Phú, công tác tại Bệnh viện Y học cổ truyền cũng đang tăng cường.
Cho trạm y tế lưu động phường Tân Thới Nhất nhận được cuộc gọi cần hỗ trợ cung cấp oxy tại nhà.
Bác sĩ Phú cùng với tình nguyện viên F Trịnh Quốc Hùng nhanh chóng cầm bình oxy lên đường đến nhà F.
Hỗ trợ phường Tân Thới Nhất chăm sóc và cấp cứu F từ tháng 8 đến nay.
Anh Hùng cho biết số ca bệnh những ngày gần đây có xu hướng tăng.
Địa bàn phường có nhiều doanh nghiệp sản xuất, giáp quốc lộ 1A và các khu công nghiệp Tân Bình.
Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tập trung đông công nhân từ các tỉnh miền Tây, miền Trung.
Một số công nhân từ quê lên vẫn chưa được tiêm vaccine.
Nhiều người chủ quan tiêm vaccine rồi, khó nhiễm bệnh hoặc chuyển bệnh nặng.
Theo ông Hùng, 10 ngày qua số ca được tiêm mũi 1, mũi 2 hoặc sau 14 ngày cách ly vẫn còn nhiễm bệnh khá nhiều.
Trạm y tế lưu động hiện tại quản lý 200 đến 300 ca f.
Phải cấp cứu 3 đến 5 ca mỗi ngày và phải chuyển viện 2 đến 3 ca.
Bổ sung thêm, bác sĩ Phú cho biết nhân sự trạm y tế lưu động quá mỏng.
Tiền thân của phường là xã nên địa bàn khá rộng.
Tìm nhà F để thăm khám bệnh mất khá nhiều thời gian.
Các bệnh nhân F thường có nhiều lo lắng, không chỉ là vấn đề chuyên môn.
Nên liên tục gọi điện thoại hỏi khiến cho đường dây tắc nghẽn.
Nhiều F khác cần liên lạc gặp khó khăn.
Bác sĩ Phú kể và mong muốn cần tăng cường nhân sự cho trạm y tế lưu động.
Vẫn khó chuyển viện, thiếu túi thuốc C.
Ngoài nhân sự từ Bệnh viện Gia Liễu thành phố.
Trước đó, phường Tân Thới Nhất cũng được Sở Y tế tăng cường 6 y bác sĩ.
Đến từ Bệnh viện Mắt Y học cổ truyền, Bệnh viện quận 12.
Thành lập được 3 trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, theo y bác sĩ Nguyễn Thị Kim Ngọc.
Phụ trách phòng chống dịch phường Tân Thới Nhất cho biết.
Với yêu cầu một trạm y tế lưu động chăm sóc 50 100 ca f.
Thì nhân sự ba trạm y tế còn rất mỏng, chưa đáp ứng nhu cầu chăm sóc f tại nhà.
Riêng trạm y tế phường Tân Thới Nhất cũng chỉ có 11 nhân viên.
Nhưng cũng đang bị quá tải vì lo nhiều công việc như tiêm vaccine.
Hỗ trợ xét nghiệm, đến nhà chăm sóc f với các trạm y tế lưu động.
Cấp giấy hoàn thành cách ly cho f.
Về vấn đề chuyển viện bệnh nhân.
Y sĩ Kim Ngọc cho biết trạm y tế cũng đang gặp khó khăn trong liên hệ chuyển bệnh.
Trước đây chúng tôi thường chuyển bệnh nhân vào khu cách ly của phường.
Nhưng khu cách ly này đã giải thể để trả lại khuôn viên cho trường học.
Khu cách ly của quận hiện đang quá tải và theo quy định.
Chúng tôi không thể chuyển thẳng lên bệnh viện giã chiến thu dung.
Rất mong có giải pháp sớm giải quyết tình trạng này, y sĩ Kim Ngọc nêu.
Ngoài ra, theo y sĩ Kim Ngọc.
Mặc dù túi thuốc C có thuốc kháng virus Monupiravir được khuyến cáo sử dụng càng sớm càng tốt.
Và có hiệu quả phòng bệnh chuyển nặng.
Nhưng trạm y tế phường được cấp túi thuốc này khá hạn chế.
Từ đầu dịch đến nay, trạm y tế chỉ nhận được 71 túi thuốc C còn lại.
Chủ yếu phát túi thuốc A và B.
Chúng tôi rất mong nhận được thêm túi thuốc C để phát cho người dân.
Vì nhiều người dân sẵn sàng đồng ý sử dụng thuốc này.
Nhưng lại không có sẵn để phát, y sĩ Kim Ngọc nêu.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh mới chỉ mở cửa hòa nhập trạng thái bình thường mới.
Được một thời gian ngắn, nhưng dịch đã lại bùng lên ở nhiều địa phương.
Ngay lập tức, lãnh đạo thành phố đã họp và đưa ra những biện pháp khắc phục hợp lý nhất.
Cũng chỉ mong bà con sớm có cuộc sống bình yên.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.